Tối 19 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Phú Cường của thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phát đi thông báo trên địa bàn của phường đã phát hiện 73 ca F0.
Đây chính là số ca nhiễm Covid-19 ghi nhận lớn nhất trên địa phương.
Trên phạm vi hẹp và chủ yếu là công nhân đang ở các khu nhà trọ.
Ngay khi nhận kết quả xét nghiệm, lực lượng chức năng của thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương vẫn đang thực hiện các biện pháp y tế ở hẻm 21 đường Dẹt Xin.
Thuộc khu phố 1 phường Phú Cường, nơi vừa phát hiện chùm lây nhiễm covid mười chín.
Chùm 73 ca F0 vừa xuất hiện tại khu vực có đông người ở trọ và chưa rõ nguồn lây.
Trước đó, khu vực này cũng đã được lấy mẫu diện rộng trong cộng đồng nhưng không phát hiện ca dương tính.
Ngay sau khi phát hiện các ca F0, Ubnd phường Phú Cường cùng nhiều lực lượng chức năng liên quan.
Đã phong tỏa và đưa 73 người nghi nhiễm đi cách ly tập trung.
Đối với các F1 sẽ phong tỏa và tiếp tục trở lại lấy mẫu xét nghiệm trong những ngày tới.